chúng ta cần đảm bảo sao cho chính sách phát triển đô thị quốc gia sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho đô thị phát triển bền vững an toàn có khả năng chấn chịu
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Hùng Cường, trước hết thì ông đánh giá như thế nào về chính sách quy hoạch và phát triển đô thị của Việt Nam?
Chúng ta đã ban hành ra rất nhiều các cái chính sách từ hệ thống luật như là luật quy hoạch đô thị 2009, luật xây dựng 2014.
Đến các cái luật có liên quan thì chúng ta đã ban hành, đồng thời chúng ta cũng đã ban hành những cái chương trình phát triển đô thị như là những cái chương trình chiến lược về tăng trưởng xanh hay là cái chương trình phát triển đô thị quốc gia đang được xây dựng.
Dưới các cái chiến lược, các chương trình thì chúng ta cũng có rất nhiều các cái quy định giữa cấp nghị định, các thông tư để mà kiểm soát được cái quá trình phát triển của đô thị. Thì.
Cũng phải nói là đã có rất nhiều các cái chính sách đã đi vào thực tiễn.
Và phát huy. Chính vì thế chúng ta thấy cái bộ mặt của đô thị cũng đang rất là khởi sắc, phát triển rộng trên toàn quốc.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng phải nhận thấy rằng là cái thách thức đối với công tác quản lý phát triển đô thị nước ta vẫn còn lớn.
Và đặc biệt là chiến lược về phát triển đô thị quốc gia và những cái chính sách kiểm soát cái sự phát triển đó thì vẫn đặt ra cho chúng ta nhiều các cái vấn đề phải giải quyết tiếp.
Như là các quý vị cũng có thể thấy là những cái vấn đề về môi trường, những vấn đề về đất đai, những vấn đề về đầu tư.
Rồi là cái chất lượng cũng chưa thật đồng đều ở các địa phương, rồi những vấn đề đặc biệt ở các đô thị lớn.
Thì chứng tỏ là chúng ta vẫn phải tiếp tục hoàn thiện cái chính sách này trong tương lai.
Chính sách quy hoạch và phát triển đô thị có vai trò như thế nào trong quá trình phát triển kinh tế của Việt Nam thưa ông?
Sự phát triển của đô thị đóng góp rất lớn cho cái sự phát triển kinh.
Tế của đất nước, tỷ lệ đô thị hóa Việt Nam đang tăng nhanh và các đô thị đóng góp một cái phần kinh tế rất là quan trọng cho sự phát triển đất nước.
Thì cái sự phát triển tốt của đô thị thì nó góp phần cho cái sự phát triển tốt của nền kinh tế.
Thì trong các chính sách nào thì chúng ta cũng phải cân bằng được giữa cái sự phát triển kinh tế với chất lượng môi trường và các vấn đề xã hội.
Thì ba cái tam giác này luôn luôn là phải có cái mối quan hệ.
Thì các chính sách này là phát triển đô thị.
Giúp chúng ta điều tiết được cái mối quan hệ đó.
Để tránh những tình trạng chúng ta ví dụ như quá tập trung phát triển kinh tế thì chúng ta lại coi nhẹ vấn đề môi trường hay là coi nhẹ vấn đề xã hội.
Thì đây gọi là những cái chính sách phát triển tạo cái sự phát triển bền vững cho đất nước.
Đến cuối thế kỷ thứ 21 thì dự báo sẽ có khoảng 80% dân số thế giới sinh sống tại khu vực đô thị.
Chúng ta cần phải có những chính sách để kiểm soát quá trình đô thị hóa như thế nào?
Đây cũng là một cái vấn đề rất là lớn và thực sự nó cũng có tính quy luật.
Ở Việt Nam chúng ta trong nhóm các nước đang phát triển, nhưng mà tỷ lệ đô thị hóa thì chúng ta cũng đang có xu hướng tăng mạnh.
Dự báo đến năm 2050 thì chúng ta có thể phải đạt 50% dân số sống trong đô thị.
Hiện nay chúng ta chỉ khoảng 36%.
Tốc độ đô thị hóa tăng như thế tức là chúng ta có rất nhiều các đô thị mới sẽ hình thành.
Các đô thị mới được mở rộng.
Và cũng có một số lượng lớn dân cư.
Chuyển từ lĩnh vực nông nghiệp sang lĩnh vực phi nông nghiệp.
Thì như vậy là chúng ta thấy rằng là cái quá trình đô thị hóa ở Việt Nam theo cả chiều rộng lẫn chiều sâu.
Và như vậy chúng ta thấy là đô thị trùm xuống nông thôn.
Và cái sự dịch cư nông thôn đi vào đô thị.
Những cái hiện tượng như thế đấy là quy luật.
Và rõ ràng chúng ta phải rất cần hệ thống chính sách để kiểm soát cái quá trình phát triển để đô thị đó được tốt hơn.
hiện tại thì chúng ta đã có một số lượng lớn dân cư
Có những cái chính sách như thế nào để kiểm soát cái tốc độ và cái quá trình đô thị hóa một cách nhanh chóng đang diễn ra không?
Chúng ta cũng đang tập trung vào những cái vấn đề như là kiểm soát sự chuyển đổi nghề nghiệp đối với người dân.
Thì chúng ta có những sự hỗ trợ về chính sách, về chuyển đổi nghề, hỗ trợ cho người dân.
Để có thể là chuyển đổi được từ nông nghiệp sang phi nông nghiệp.
Hay là những cái đền bù về đất đai, vân vân.
Đồng thời là chính cái sự phát triển của đô thị thì cũng góp phần là quay trở lại.
Phát triển nông thôn.
Rồi là chúng ta phát triển cái kinh tế ở cái vùng nông thôn.
Để góp phần là tránh được cái sự mất cân bằng về kinh tế, giàu nghèo giữa cái vùng đô thị và nông thôn.
Tuy nhiên cũng phải nói rằng là cái quá trình đô thị hóa nó luôn luôn có tính hai mặt.
Nó vừa cho chúng ta những cái lợi ích kinh tế rất rõ ràng.
Nhưng nó cũng có những cái mặt trái của nó.
Ví dụ vấn đề về xã hội.
Vấn đề mất đi những giá trị văn hóa truyền thống.
Vấn đề xung đột giàu nghèo hay thậm chí cả vấn đề tệ nạn xã hội.
Nó luôn luôn thường trực.
Chính vì thế là cái việc mà chúng ta phát triển đô thị thì chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng là có những cái mặt trái.
Và cái việc của chúng ta là luôn luôn phải có những cái chính sách để hạn chế tối đa được những mặt trái trong sự phát triển đô thị.
Vâng, quá trình đô thị hóa thì luôn tạo áp lực cho việc xây dựng và hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Vậy thì điều gì sẽ xảy ra nếu như chúng ta không phát triển kịp cơ sở hạ tầng so với tốc độ của quá trình đô thị hóa?
Vấn đề hạ tầng đô thị trong quá trình phát triển thì luôn luôn là một cái vấn đề lớn.
Nhất là với các cái đô thị lớn và cái hạ tầng khung trong quốc gia và liên kết vùng.
Thì đối với quốc gia nào người ta cũng phải đặt cái vấn đề là ưu tiên cái phát triển hạ tầng khung trước.
Và sau đó là các hạ tầng khung của đô thị để đảm bảo cho các cái.
Dự án thành phần nó phát triển được kết nối tốt.
Và chúng ta hình dung là nó như một cái mạch máu chính trong một cơ thể.
Thì cái mạch máu chính đấy nếu mà bị tắc thì tất cả các thành phần khác là sẽ bị ảnh hưởng.
Cho nên chúng ta thấy ùn tắc giao thông ở các cửa ngõ vào các đô thị lớn.
Rồi là các cái tắc trên các tường huyết mạch đều ảnh hưởng đến sự phát triển của cả một tỉnh hoặc một đô thị hay là cả một vùng.
Phải khẳng định hạ tầng góp phần cho cái sự phát triển kinh tế.
Tôi nói ví dụ như là thành phố Hà Nội, tuyến đường.
Chính như vành đai 1, vành đai 2, vành đai 3 lẽ ra chúng ta được hoàn thiện sớm hơn, tốt hơn.
Thì nó sẽ giảm thiểu rất nhiều cái chuyện ùn tắc giao thông.
Và giảm thiểu lớn hơn nữa đấy là cái tiền phải đền bù giải tỏa, giải phóng mặt bằng.
Như chúng ta hiện nay đang làm khi mà thành phố đã quá đông đúc.
Thì những cái bài học đó thì chúng ta cũng cần rút kinh nghiệm.
Vâng, song song với việc phát triển đô thị thì chúng ta cũng không thể lơi là việc quy hoạch và phát triển khu vực nông thôn.
Thì chúng ta cần phải làm như thế nào để phát triển cân bằng?
Hai khu vực này.
Quả thực là đối với Việt Nam thì cái việc phát triển đô thị và phát triển nông thôn là hai mặt càng không thể tách rời.
Vì thực chất là cái quá trình đô thị hóa chúng ta vẫn đang theo chiều rộng.
Tức là đô thị thì trùm về nông thôn với một cái quy mô rất là lớn.
Chúng ta cũng hình dung là sẽ có rất nhiều người từ nông thôn ra đô thị.
Và rất nhiều các dự án đô thị phát triển vùng nông thôn.
Cân bằng cái sự phát triển giữa đô thị và nông thôn.
Thì chúng ta thấy bản chất là chúng ta phải.
Đảm bảo được cái lợi ích kinh tế cả cho đô thị và cả cho nông thôn.
Tránh cái tình trạng đô thị phát triển tạo cái sự chênh lệch về kinh tế giàu nghèo giữa đô thị và nông thôn.
Thì cái đấy là cái quan trọng đầu tiên.
Cái thứ hai là cái sự phát triển kinh tế vùng nông thôn theo cái chiều hướng gọi là phi nông nghiệp tại chỗ.
Cũng giúp cho cái việc chuẩn bị quá trình đô thị hóa.
Người dân cũng làm quen với những hoạt động phi nông nghiệp.
Để khi chuyển vào đô thị.
Họ sẵn sàng dễ dàng hơn trong việc tiếp cận với công việc, lối sống của đô thị.
Đồng thời chúng ta cũng phải kiểm soát cả cái quá trình xây dựng phát triển ở vùng nông thôn.
Mà chúng ta gọi là vùng ven đô.
Vùng đó là cái vùng luôn luôn tiềm ẩn những cái vấn đề về môi trường.
Về xây dựng không được kiểm soát.
Những kiểm soát vùng ven đô chúng ta thấy rằng là cái lợi ích của nó nếu mà phát triển tốt.
Thì nó đóng góp cho đô thị.
Nhưng mà nếu không tốt thì chính nó tác động xấu.
Kể cả về hình ảnh, cả về môi trường, cả về xã hội đối với đô thị.
Trên thế giới thì có những cái mô hình phát triển đô thị nào mà Việt Nam của chúng ta có thể học hỏi?
Và rút ra được kinh nghiệm từ đó.
Thực chất thì không có một cái mô hình nào mà chúng ta có thể học trọn vẹn cho nước ta cả.
Vì mỗi một đất nước nó có điều kiện kinh tế xã hội riêng.
Tuy nhiên là theo từng mặt thì chúng ta có thể thấy là rất nhiều nước.
Có những cái sự phát triển trong học tập.
Ví dụ về đô thị sinh thái của Úc.
Người ta đã rất là quan tâm đến những cái tiêu chí về đô thị sinh thái.
Rồi là thành phố sinh thái.
Hay là ở Hàn Quốc cũng là như vậy.
Rồi những cái đô thị mà sử dụng giao thông xe đạp.
Khuyến khích người đi bộ như ở Hà Lan.
Hay là những cái thành phố ở Nhật Bản.
Cũng rất là quan tâm đến vấn đề tiết kiệm năng lượng.
Ví dụ như ở Đức thì những cái chính sách về môi trường, tái sử dụng nguồn nước.
Thì mỗi một quốc gia họ đã có những kinh nghiệm phát triển rồi.
Đều có thể cho chúng ta học tập.
Hiện nay thì có một vấn đề rất là lớn mà thu hút được cái sự quan tâm của toàn cầu.
Và trong đó thì có ảnh hưởng tới vấn đề quy hoạch và phát triển đô thị.
Đó chính là vấn đề biến đổi khí hậu.
Vâng, vậy thì các cái đô thị của Việt Nam trong quá trình mà chúng ta quy hoạch và phát triển.
Thì cần phải có cái sự lưu ý như thế nào?
Để đảm bảo là thích ứng được với cái quá trình khí hậu đang thay đổi và biến đổi một cách nhanh chóng ạ?
Vâng, đây cũng là một vấn đề lớn mà chúng ta đã thấy là từ năm 2008.
Chúng ta đã có những cái chương trình ứng phó với những biến đổi khí hậu.
Từng các thành phố, từng các tỉnh đều có những kế hoạch để ứng phó với vấn đề biến đổi khí hậu.
Nhưng mà chắc là chúng ta cũng phải tích cực mạnh mẽ hơn nữa.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là những cái vấn đề biến đổi khí hậu nó đã hiện hữu.
Và những biến đổi này đôi khi nó ngoài kịch bản dự báo.
Thì những cái đó nó tác động ngay đến các đô thị, đến các giải pháp quy hoạch.
Và các giải pháp về sản xuất, đặc biệt đối với nông nghiệp.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là đây là một vấn đề lớn mà tất cả những nhà khoa học cũng như là các nhà quản lý.
Đều phải tiếp tục có những cái nghiên cứu và có những chính sách cụ thể hơn.
Có thể nói là cái bộ mặt đô thị ở nước ta thì đã có cái sự khởi sắc rất là nhiều.
Trong những năm qua đúng không?
Chúng ta kỳ vọng là cùng với việc nhận thức được những cái vấn đề mà.
Cái quá trình đô thị hóa sinh ra thì chúng ta sẽ có được những cái giải pháp phù hợp.
Để bộ mặt đô thị của chúng ta trong thời gian tới thì sẽ có những cái sự phát triển.
Và thích ứng được một cách hiệu quả hơn đối với những cái vấn đề.
Trong đó thì có vấn đề biến đổi khí hậu.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Hùng Cường đã dành thời gian.
và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn chị.
Quý vị và các bạn thân mến, rõ ràng là việc quản lý quá trình chuyển đổi đô thị.
Là một nhiệm vụ vô cùng quan trọng và khó khăn đối với Việt Nam.
Đặc biệt trong bối cảnh toàn cầu hóa và dưới tác động của biến đổi khí hậu.
Bởi vậy mà chúng ta cần phải có chiến lược phát triển đô thị bền vững.
Chỉ khi đó thì đô thị mới thực sự có tác động tích cực đối với sự tăng trưởng kinh tế.
Tới đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.